Tại Hà Nội, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã đến thăm và chúc mừng lãnh đạo Bộ Y tế.
Các cán bộ viên chức người lao động ngành y tế nhân kỷ niệm 65 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Đồng chí Võ Văn Thưởng chia sẻ, Ngày Thầy thuốc Việt Nam năm nay cũng là thời điểm.
Cải thống chính trị nước ta dồn sức cho việc chống dịch, ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Điều đó đã đặt ra yêu cầu, nhiệm vụ với cán bộ ngành y tế phải nỗ lực nhiều hơn nữa.
Hy sinh niềm vui riêng để giữ niềm vui chung của cả nước.
Đồng chí Võ Văn Thưởng ghi nhận những cố gắng và sự hy sinh của các cán bộ viên chức.
Người lao động ngành y tế trong suốt thời gian qua đã có những biện pháp kịp thời hiệu quả để chống dịch.
Tạo niềm tin cho nhân dân cả nước.
Đồng chí Võ Văn Thưởng gửi lời chúc đến toàn thể cán bộ công chức, viên chức.
Người lao động ngành y tế luôn mạnh khỏe để tiếp tục thực hiện thắng lợi nhiệm vụ của Đảng.
Nhà nước và nhân dân giao phó trong thời gian tới.